Tại Quảng Ngãi, hàng trăm hộ dân sống dọc đập Hố Chuối ở xã Bình Trung, huyện Bình Sơn đang rất lo lắng khi đột nhiên cá trong lòng đập chết hàng loạt, nổi dày đặc trên mặt nước, bốc mùi hôi thối nồng nặc, gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Tại hiện trường rất nhiều loại cá tự nhiên như rô phi, trắm, chép chết với số lượng lớn, nổi trắng tấp vào bờ đập, ruồi nhặng bám đầy gây mất vệ sinh.
Nhiều con lớn trọng lượng lên tới vài kg. Hiện tượng này chưa từng thấy từ trước đến nay.
Vì không chịu nổi mùi hôi thối, người dân địa phương tập trung ra lòng đập tìm cách xử lý số cá này. Cách đây khoảng 3 ngày thì sau trận mưa thì nước nó tràn từ hồ xuống dưới đập chứa nước Hố Chuối thì nó sẽ làm có chết hàng loạt, và sau đó là gò vịt ăn và chết theo thì và nó thấm vào giếng của các hộ xung quanh.
Theo người dân, nguyên nhân khiến cá chết nhiều là do hố chứa phân của trang trại chăn nuôi heo ông Phạm Phận gần đó không được cao nên gặp mưa lớn, phân thải đã chảy tràn ra lòng đập hố chuối với số lượng lớn, làm thay đổi đột ngột môi trường sống của cá, khiến cá chết.
Người dân họ phản ảnh rất là nhiều, nhưng mà cũng dân ở đây họ cũng làm đơn, họ cũng đưa rất là nhiều nhưng mà chưa thấy có cái chính quyền nào mà đứng ra giải quyết cho.
Cho những người dân, nên người dân ở đây rất là bức xúc.
Thiệt hại lớn nhất phải kể đến các hộ nuôi cá ven đập Hố Chuối.
Gia đình chị Đỗ Thu Vân thả nuôi hơn 20.000 con cá trên diện tích gần 4 hectare.
Gần đến thu hoạch thì nước phân ô nhiễm chảy tràn vào khiến vợ chồng chị trở tay không kịp.
Mỗi ngày có đến khoảng gần một tạ cá chết, thất thu vài triệu đồng một ngày.
Bắt đầu mấy tháng nay heo, trại heo của ông Phận đó, ông đưa vô hoạt động đó là mỗi lần mưa lớn là nó tròn nước.
Heo vô hồ lồm chết có.
Nếu mà tình hình này mà tiếp tục xảy ra thì hồ tôi thì không nuôi nổi nữa, treo hồ thôi.
Được biết, đập Hố Chuối bên cạnh chức năng tích nước phục vụ nông nghiệp còn gián tiếp tạo sinh kế cho người dân bằng việc đánh bắt cá.
Khi tình trạng này xảy ra, cuộc sống của họ ít nhiều bị đảo lộn.
Đến lúc ngành chức năng cần vào cuộc điều tra làm rõ nguyên nhân khiến cá chết để người dân yên tâm sinh sống.